Tính đến 18 giờ chiều ngày hôm nay, ngày 22 tháng 12, thì Việt Nam đã ghi nhận thêm 6 ca nhiễm COVID-19 mới và đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Tính đến 18 giờ.
Ngày 22 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 6 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.400.
20 ca. Trong ngày, cả nước có thêm 12 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.281 ca, số ca còn đang điều trị là 104 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.360 người.